Vào khoảng 7 giờ sáng nay ngày 23 tháng 2, tuyến đường đê biển Tây khu vực ấp Kinh Hòn.
Xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau lại xuất hiện điểm sụt lún mới.
Đoạn sụt lún này có chiều dài khoảng 90 mét, giáp với đoạn sụt lún trước đó vào ngày 18 tháng 2.
Độ sâu của đoạn sụt lún từ 1,2 đến 1,8 mét, làm hư hỏng toàn bộ mặt bê tông của tuyến đường.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do khô hạn, mực nước trong kênh hạ thấp gây áp lực lên thân đê.
Hiện tại, Ubnd xã Khánh Bình Tây đã triển khai rào cảnh báo không cho người dân lưu thông.
Đồng thời báo cáo nhanh đến chủ đầu tư để khảo sát, đánh giá mức độ thiệt hại và khắc phục sụt lún.